Trong hai ngày 21 và 22 tháng 11, tại Hà Nội diễn ra hội thảo quốc tế về xây dựng thang bảng lương và thực hiện cơ chế trả lương theo vị trí làm việc gắn với hiệu quả công tác đối với cán bộ công chức viên chức.
Hội thảo có sự tham gia của đại diện các bộ ngành liên quan và nhiều chuyên gia quốc tế.
Theo các đại diện tham dự hội thảo, chế độ tiền lương hiện hành vẫn đang tồn tại nhiều bất cập hạn chế.
Tiền lương bình quân của các bộ, công chức thấp hơn tiền lương bình quân của người lao động trong khu vực sản xuất kinh doanh.
Điều này không phù hợp với giá trị sức lao động của cán bộ công chức.
Bên cạnh đó, tiền lương và các chế độ đãi ngộ còn quá thấp đối với khoảng 30% đội ngũ cán bộ công chức.
Toàn bộ cái hệ thống thang bảng lương hiện nay thì nó có nhiều vấn đề.
Trong đó có vấn đề mức lương tối thiểu, vấn đề quan hệ giữa cái tiền lương, tức là giữa cái tối thiểu, cái mức lương trung bình và tối đa như thế nào.
Và trên thực tế nó diễn ra ra làm sao để cho nó thật sự, nó không phải là một cái phân phối cào bằng.
Thứ ba nữa là quy định trong các cái mức lương của hệ thống tiền lương là theo ngạch bậc ra sao.
Vì vậy, theo các chuyên gia về nghiên cứu chính sách tiền lương đến từ Trung tâm Công vụ Địa phương Cộng hòa Pháp, Ngân hàng Thế giới, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Việt Nam Nhật Bản.
Việc xây dựng thang bảng lương và thực hiện cơ chế trả lương phải theo vị trí việc làm gắn với hiệu quả công việc.
Vấn đề là chúng ta sẽ phải đánh giá xem chúng ta đang đứng ở đâu và chúng ta đang gặp cái khó khăn gì.
Hiện nay nếu như tôi đối chiếu với cả mô hình mà chúng ta vừa lắng nghe của Pháp.
Hay là một lát nữa chúng ta sẽ nghe cái mô hình của Ngân hàng Thế giới.
Cái cách mà Ngân hàng Thế giới hỗ trợ các quốc gia khác trong cải cách tiền lương.
Vấn đề là chúng ta phải xác định xem là hiện nay cái bộ máy công chức của chúng ta như thế nào.
Phải xác định xem bộ máy đấy nó có đủ, nó đủ ở chỗ nào để nó phục vụ cái nhiệm vụ của bộ máy hành chính nhà nước.
Và nó thiếu ở chỗ nào, nó thừa ra sao, tức là cái chức năng nhiệm vụ.
Tính đến nay, Việt Nam đã có 3 lần thực hiện cuộc cải cách lớn, cơ bản toàn diện về chính sách tiền lương.
Đó là vào năm 1960, 1985 và 1993 nhưng chưa đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Do đó, vấn đề đặt ra trong nghiên cứu cải cách tiền lương hiện hành là làm thế nào để tiền lương của cán bộ công chức.
Viên chức đảm bảo mức sống bình quân cần có quy định mức lương tối thiểu, xác định mức lương cụ thể với từng vị trí chức danh.